Ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Phủ Chủ tịch.
Tại khu di tích Phủ Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân và đoàn công tác đã thành kính dâng hương bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng ta và nhân dân ta, nhà hoạt động lỗi lạc của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, người đã cống hiến trọn cuộc đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp, đấu tranh vì hòa bình và hạnh phúc của nhân dân Việt Nam và nhân dân thế giới.
tại khu duy tích phủ chủ tịch chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam nguyễn thiện nhân và đoàn công tác đã thành kính dâng hương bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của chủ tịch hồ chí minh